Thưa quý vị, rác thải điện tử là một nhóm chất thải đặc thù, phát sinh chủ yếu từ hộ gia đình và các văn phòng công sở.
Trong các loại rác thải hiện nay, rác thải điện tử được quan tâm chú ý đến nhiều nhất vì đây là loại rác thải có tốc độ phát sinh được coi là lớn nhất.
Có nhiều chất và hợp chất độc hại khi thải bỏ, tiêu tốn nhiều loại kim loại quý hiếm.
Theo thống kê, mỗi năm ở Việt Nam thải ra môi trường hàng trăm nghìn tấn rác thải điện tử các loại.
Tuy nhiên, việc xử lý rác thải điện tử không hề đơn giản.
Việt Nam tái chế là chương trình đầu tiên tại Việt Nam thực hiện thu gom và xử lý loại chất thải này, góp phần hạn chế nguồn thải ra môi trường.
Nguyễn Mai Hương và Tạ Thị Thanh Phúc là hai bạn trẻ đang quản lý một cửa hàng bán các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Hàng ngày, công việc đều gắn với chiếc máy tính và các thiết bị điện tử.
Khi những thiết bị này hỏng hóc hoặc hết giá trị sử dụng đều được các bạn có cách xử lý riêng. Giảm thiểu cái rác thải điện.
Phẩm đó đến khi nào mà nó thật sự là không thể sử dụng được nữa thì mình hãy nên thay một cái sản phẩm khác để giảm thiểu cái xả thải ra môi trường. Còn nếu mà mình đã hết hạn sử dụng rồi thì mình cũng nên tìm những cái nơi mà họ có cái xử lý chuyên biệt để không bị ảnh hưởng đến môi trường. Việc làm này cũng được lan tỏa tới những người hàng xóm xung quanh, trở thành một thói quen.
Cứ có đồ cũ hỏng, mọi người lại mang sang để Hương và Phúc phân loại, sắp xếp cẩn thận trước khi đại diện của nhóm Việt Nam tái chế mang đi.
Việt Nam Tái chế là tổ chức thực hiện việc thu hồi và xử lý miễn phí rác thải điện tử và hỗ trợ xử lý pin đã qua sử dụng.
Chương trình cũng hướng tới mục tiêu tuyên truyền nhận thức cho nhân dân về tác hại của rác thải điện tử.
Đây vốn là loại rác mà từ lâu chúng ta chưa có nhiều khái niệm về nó.
Khi mà mình biết đến cái chương trình của Việt Nam Tái Chế thì mình cũng có trao đổi với bạn bè, đồng nghiệp.
Khi mà mình sử dụng các cái sản phẩm pin thì mình có thể gom lại vào một điểm ấy.
Sau khi mà mình nói về cái việc là pin thì nó có hại như thế nào khi mà thải môi trường thì mọi người cũng khá là giật mình và ngạc nhiên về cái chuyện là không nghĩ là nó lại có hại như vậy.
Mọi người nhận được thông tin thì cũng khá là ủng hộ, mọi người cũng tích cực đưa pin lại.
Những cái thiết bị điện tử, đặc biệt là pin nó có chứa chì.
Khi mà nó xả ra môi trường ấy, nó sẽ ngấm vào xuống cái đất và nó ảnh hưởng đến nguồn nước của chúng ta, và ngay cả môi trường nó dần dần nó sẽ bị giống như kiểu người ta gọi là đầu độc á.
Với sự phát triển của ngành công nghiệp chóng mặt như hiện nay thì rác điện tử đang có tốc độ tăng nhanh gấp 3 lần so với loại rác thải khác.
Điều này ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe con người như các bệnh ung thư, đường hô hấp, tim mạch và thần kinh.
Ở Việt Nam, rác thải điện tử còn được quan tâm bởi cơ.
Hạ tầng còn hạn chế đối với việc tái chế và xử lý loại rác thải này.
Cũng như sự phân biệt mơ hồ giữa một dạng chất thải nguy hại và một dạng tài nguyên đô thị điển hình.
Tôi thấy đa phần là mọi người là coi cái rác thải điện tử không coi chúng là rác mà coi chúng là một phần là như kiểu tài sản.
Tài sản và mọi người là cư xử với chúng nó là sẽ để ở trong các cái kho này, rồi là trong nhà này, trong các cơ quan đơn vị.
Cứ chất chứa ở đấy từ năm này qua năm khác.
Hoặc là một cách cư xử nữa là mọi người khi mà gặp những cái người mà thu mua sắt vụn hoặc là các cửa hàng đồ cũ thì là họ sẽ bán.
Họ coi đối với khối tư nhân thì là vậy, họ vẫn coi chúng là tài sản và coi chúng là có thể thu hồi lại một chút tiền.
Chứ là thay vì là ở nước ngoài thì họ lại rất là coi trọng cái vấn đề này.
Và họ coi chúng là thực sự hoàn toàn là rác thải điện tử cần phải xử lý, cần phải tái chế.
Và thậm chí là múa.
Đem đi xử lý thì họ còn phải mất tiền.
Rác thải điện tử từ các sản phẩm sử dụng điện có dây dẫn điện hay pin thường chứa các loại hóa chất độc hại.
Nếu không xử lý đúng cách sẽ gây ô nhiễm môi trường đất, nước, không khí.
Một viên pin dùng hết khi vứt đi có thể làm ô nhiễm 500 lít nước hoặc 1 mét khối đất trong 50 năm.
Tuy nhiên, rác thải điện tử đến nay vẫn chưa được nhận thức đúng.
Chương trình Việt Nam tái chế của chúng tôi thì bắt đầu triển khai từ tháng 1.

Thời điểm này là chúng tôi đã thực hiện được là khoảng 5 năm.
Trước thì là chúng tôi cũng rất là cố gắng nỗ lực bằng mọi cách để mà tuyên truyền, nâng cao nhận thức của mọi người.
Và giới thiệu cho mọi người về chương trình thu gom rác thải điện tử này.
Nhưng mà bắt đầu từ năm 2017 thì bắt đầu là chương trình là được mọi người biết đến nhiều hơn và đón nhận.
Các thiết bị điện tử thải bỏ sẽ được Việt Nam tái chế vận chuyển bằng xe chuyên dụng.
Đưa đến các nhà máy được cấp phép xử lý chất thải nguy hại.
Tại đây, các thiết bị điện tử sẽ được xử lý bằng cách tháo rỡ theo quy trình chuyên nghiệp.
Tuân thủ việc bảo vệ môi trường và sức khỏe.
Tất cả nguyên liệu thu hồi sau tái chế được phân loại đến các cơ sở phù hợp để tiếp tục xử lý.
Tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh hiện nay có hơn 10 điểm thu gom rác thải điện tử miễn phí.
Với việc xã hội ngày càng phát triển, đòi hỏi con người sử dụng nhiều hơn nữa các sản phẩm điện tử.
Thì chương trình thu gom rác thải điện tử của Việt Nam tái chế được kỳ vọng sẽ giúp hạn chế ô nhiễm môi trường Việt Nam trong tương lai.